Tuần qua. Thưa quý vị và các bạn, tại phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 8 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương nỗ lực phấn đấu của các cấp, các ngành, nhân dân và doanh nghiệp. Đồng thời, Thủ tướng cũng nêu rõ năm nay là năm giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Theo đó, kết luận tại phiên họp, Thủ tướng đã giao Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính, các bộ ngành địa phương rà soát, đánh giá tổng mức đầu tư các dự án BOT, mức phí và thời gian thu phí, kiến nghị các giải pháp cụ thể.
Báo cáo trong tháng 9, Thủ tướng nhấn mạnh kiên quyết không để vấn đề BOT tiếp tục gây bức xúc trong dư luận, khắc phục sớm tình trạng có tới 70 loại phí liên quan đến giao thông, chi phí vận tải, chi phí BOT quá cao và yêu cầu xử lý nghiêm vi phạm, chống tiêu cực, lợi ích nhóm trong thực hiện các dự án BOT.
Với tinh thần năm 2017 là năm giảm chi phí cho doanh nghiệp, Thủ tướng nêu rõ trước mắt chưa đề cập việc tăng các loại thuế phí, lệ phí ảnh hưởng đến hoạt động của các doanh nghiệp.
Theo báo cáo của Cục Chăn nuôi, sau 3 tháng triển khai chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ và hưởng ứng lời kêu gọi tháo gỡ khó khăn cho người chăn nuôi do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phát động, trong thời gian qua, người chăn nuôi đã giảm 500.000 lợn nái.
Chiếm 20% tổng đàn lợn nái của cả nước, hàng trăm nghìn tấn thịt lợn được tiêu thụ. Mặc dù là giải pháp tình thế, nhưng các giải pháp tháo gỡ khó khăn thời điểm đầu tháng 5 vừa qua đã giúp người chăn nuôi vượt qua cơn bão giá, nông dân giảm nỗi lo thua lỗ.
Các giải pháp tình thế phần nào đã mang lại hiệu quả, tuy nhiên để ổn định thị trường và phát triển ngành chăn nuôi lợn vẫn cần phải đưa ra những giải pháp lâu dài để sản xuất theo tín hiệu thị trường.
Trong đó cần có những giải pháp để.
Cân đối cung cầu, cải tạo đàn lợn nái theo hướng nâng cao chất lượng, giảm giá thành và nâng cao giá trị bằng công nghệ chế biến.
Theo thống kê của Cục Quản lý Đăng ký Kinh doanh, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tổng số vốn đăng ký bổ sung vào nền kinh tế trong 8 tháng qua là trên 1,9 triệu tỷ đồng.
Trong đó vốn đăng ký của doanh nghiệp đăng ký thành lập mới trên 822.000 tỷ đồng và vốn đăng ký tăng thêm của các doanh nghiệp là trên 1,1 triệu tỷ đồng.
Số liệu mới công bố của Cục Quản lý Đăng ký Kinh doanh cũng cho thấy trong tháng 8, số doanh nghiệp được thành lập mới là hơn 12.000 doanh nghiệp, với số vốn đăng ký trên 131.000 tỷ đồng, tăng 6,2% về số doanh nghiệp và tăng 39% về số vốn đăng ký so với tháng trước.
Tính chung trong 8 tháng đầu năm 2017, cả nước có thêm hơn 85.000 doanh nghiệp thành lập mới với số vốn đăng ký là trên 822.000 tỷ đồng, tăng 16,3% về số doanh nghiệp và tăng 44,8% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm 2016.
Như vậy, tính cả vốn đăng ký tăng thêm của các doanh nghiệp thì tổng số vốn đăng ký bổ sung vào nền kinh tế trong 8 tháng qua là trên 1,9 triệu tỷ đồng.
Trong số đó, kinh doanh bất động sản có tỷ lệ doanh nghiệp đăng ký nhiều nhất là 3.156 doanh nghiệp, tăng 65,9%.
Bị loại khỏi thị trường do không kịp thời đáp ứng những quy định mới về xuất khẩu vào nước này.
Trong 7 tháng qua, Cơ quan Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA đã có 32 lệnh cảnh báo đối với doanh nghiệp Việt Nam có hàng hóa xuất khẩu vào Mỹ do doanh nghiệp không nắm bắt kịp thời, chưa thích ứng được với những thay đổi chính sách nhập khẩu của Mỹ.
Đồng thời cũng có hàng loạt doanh nghiệp đang xuất khẩu hàng hóa vào Mỹ đã bị loại khỏi thị trường do không đáp ứng được những quy định mới.
Trước tình hình đó, Thủ tướng Chính phủ đã giao Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thường xuyên tìm hiểu, nắm bắt những thay đổi trong chính sách, quy định nhập khẩu của Mỹ và tăng cường công tác thông tin, tuyên truyền, phổ biến đầy đủ, kịp thời đến các cơ quan, hiệp hội, doanh nghiệp liên quan để có biện pháp ứng phó, giảm thiệt hại đối với doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam.
Trong nhà, chỉ với một chiếc điện thoại thông minh, chúng ta có thể kiểm soát được nhiệt độ, độ ẩm hay cường độ chiếu sáng nhân tạo phù hợp với từng giai đoạn sinh trưởng của cây, thông qua những ứng dụng đã được cài đặt sẵn.
Từ đó có thể kiểm soát tốt chất lượng cũng như sản lượng của nông sản.
Ngoài ra, ứng dụng công nghệ cũng giúp người nông dân khẳng định được chất lượng và thương hiệu sản phẩm của mình.
Bên trong những chiếc container thường được dùng để chở hàng này là cả một nông trại nằm ngay trong lòng thành phố.
Dù nhiệt độ ngoài trời có như thế nào thì các loại rau trong nông trại này cũng sinh trưởng bình thường và không có một loại sâu bệnh nào.
Đó là bởi chúng được trồng bằng phương pháp thủy canh trong môi trường được kiểm soát hoàn toàn bằng phần mềm máy tính, từ ánh sáng, nước, CO2 cho đến các chất dinh dưỡng.
Sau 3 đến 4 tuần là rau có thể thu hoạch và chuyển đến các siêu thị hoặc trường học xung quanh.
Mục tiêu của tôi với mô hình này là chúng ta trồng rau ngay cạnh nơi mà chúng ta sẽ thưởng thức chúng. Tôi hy vọng.
Là trong vài năm tới, người tiêu dùng có thể ăn rau trồng trong container cách nhà họ không quá 1 km.
Với Internet kết nối vạn vật, giờ đây mọi công việc tưới tiêu và chăm sóc cây trồng đều có thể được kiểm soát chỉ với một chiếc điện thoại thông minh.
Từ những cảm biến ánh sáng, nhiệt độ, độ ẩm, tín hiệu sẽ được truyền về bộ điều khiển trung tâm.
Từ đó người sử dụng có thể đưa ra những mệnh lệnh điều khiển bằng điện thoại thông minh qua mạng internet.
Giúp tiết kiệm tới 1/3 chi phí và rút ngắn được một nửa thời gian trồng. Quan trọng nhất là cái con chip để kết nối với Wi-Fi thì đó là một cái đặc trưng cho cái thiết bị IoT, là mọi người thì có thể điều khiển và giám sát tại bất kỳ vị trí nào.
Không chỉ dừng lại ở những mô hình nhỏ, giờ đây nông nghiệp thông minh còn được ứng dụng trên những quy mô nông trại lớn.
Đó có thể là vườn cà chua thủy canh với mật độ 4.000 đến 6.000 cây trên 1.000 m.
Thay vì các kênh tưới nước hay các loại phân bón thông thường, các luống cà chua được lắp đặt hệ thống ống tưới và rất nhiều cảm biến.
Được kiểm soát từ xa.
Bằng cách này, cà chua hoàn toàn sạch bệnh và có thể thu hoạch được quanh năm.
Hay đơn giản chỉ là hệ thống tưới nhỏ giọt tự động được lắp đặt tại những vùng trồng rau trên dải cát trắng ven biển.
Không những giúp tiết kiệm nước mà còn kiểm soát được lượng dinh dưỡng cung cấp cho cây.
Rõ ràng rằng là sự tiến lên của khoa học là theo cái khuynh hướng là càng ngày nó càng tự động hóa, càng hiện đại hóa.
Chứ chúng ta trước kia nói chúng ta có một cái lợi thế là lao động rẻ thì bây giờ xin lỗi.
Cái điều đó nó không còn phải là lợi thế cạnh tranh nữa.
Và một nền nông nghiệp muốn phát triển, muốn là sản phẩm hàng hóa, muốn hòa nhập vào cộng đồng thế giới.
Thì dứt khoát là chúng ta phải có những cái chất lượng mới, có những cái độ an toàn rất đảm bảo và đồng thời được sản xuất theo cách mới. Dán tem truy xuất nguồn gốc, quét mã vạch, cập nhật thông tin trên hệ thống máy tính.

Dễ dàng kiểm tra được nguồn gốc xuất xứ sản phẩm và an tâm hơn khi sử dụng.
Các nhà khoa học của Việt Nam, các bạn của chúng tôi đang làm những việc rất hữu ích.
Trong cái công nghệ thông tin kết nối với công nghệ nông nghiệp.
Hiện nay chúng ta đang có những cái công nghệ khá là phổ biến và áp dụng được.
Thí dụ như công nghệ thủy canh trong trồng rau.
Ngoài ra cái công nghệ mà chúng ta nhận tín hiệu, chúng ta gọi là truy xuất nguồn gốc đấy.
Mà chúng ta thông qua những máy tính, thông qua những máy điện thoại di động này mà chúng ta truy xuất được.
Thì những cái công nghệ đó là rất vừa tầm.
Theo chương trình quốc gia phát triển công nghệ cao đến năm hai nghìn ba mươi.
Việt Nam sẽ có 10 khu nông nghiệp công nghệ cao.
Với khoảng 200 doanh nghiệp.
Các thành tựu khoa học công nghệ sẽ đóng góp 40 đến 50% GDP nông nghiệp.
Ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao đang là bước đi quan trọng trong việc tái cấu trúc nền nông nghiệp.
Điều này cũng dễ hiểu khi nông nghiệp công nghệ cao giúp tăng khả năng chuyên môn hóa.
Sản lượng cũng như chất lượng của sản phẩm.
Huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn được coi là vựa na lớn nhất cả nước.
Và đã sớm trở thành thương hiệu có tiếng trên thị trường.
Nhưng hành trình đi tìm giá trị thực của giống na nổi tiếng này.
Cũng như đầu ra cho bài toán xuất khẩu vẫn là câu hỏi chưa có lời giải.
Mặc dù sử dụng lượng đất canh tác lớn với số lượng lên tới 500, 1.000 cây mỗi hộ.
Nhưng giá bán na chi lăng thành phẩm chỉ giao động từ 30 đến 50 nghìn đồng một kg.
Nếu là một bài toán cân đối giữa sản lượng, diện tích canh tác và giá thành.
Thì không thể nói na chi lăng đạt giá trị cao, đặc biệt là khi so với các giống na ngoại nhập.
Ví dụ như na Đài Loan với giá bán lẻ trên thị trường tới 300.000 đồng một kg.
Đắt hơn gấp 10 lần so với na chi lăng, nhưng giống na ngoại này vẫn được người tiêu dùng săn đón.
Vậy đâu là nguyên nhân khiến giá trị Na Chi Lăng bị tụt hậu trên chính sân nhà? Để nghiên cứu và giúp cho chuyển giao cái công nghệ này cho cây na thì các đồng chí xem đấy, ngay hiện trạng nó là như thế, bản thân người dân vẫn đang sử dụng hóa học như thế. Cái sản phẩm nó chỉ là thế thôi, cây thì thiếu.
Không chỉ thiếu chú trọng trong việc cải tạo đất.
Các loại thuốc trừ sâu hữu cơ hiện hành không chống chịu sâu bệnh hiệu quả.
Khiến các hộ dân trồng na ở Chi Lăng buộc phải sử dụng các loại thuốc trừ sâu vô cơ.
Cũng là một trong các nguyên nhân làm giảm chất lượng đầu ra của trái na.
Gia đình thì năm nay cũng dùng cái thuốc sinh học là tỏi ớt đấy.
Thì phun lên cho cây na, nhưng mà sau khi dùng một thời gian thì cảm thấy là nó không hiệu quả.
Cái con sâu nó không, con bọ nó không chết thì phải chuyển sang cái thuốc vô cơ đấy để phun để dập dịch thì thấy nó hiệu quả.
Trước những khó khăn và thách thức đặt ra, việc phải thay đổi tập quán sản xuất.
Áp dụng những tiến bộ khoa học công nghệ nước ngoài nhằm cải tạo đất trồng.
Tăng năng suất, chất lượng cũng như khả năng chống chịu sâu bệnh của quả na là yêu cầu tất yếu.
Hỗ trợ phát triển nông thôn đã ký với Mỹ.
Một nhà cái tập đoàn của Mỹ đưa được cái chế phẩm về để làm hai việc.
Một là cải tạo đất, tức là xử lý rau và các cái sản phẩm cây trồng ấy là từ đất để đưa ra được cái đất sạch.
Để cho cái cây trồng nó được sinh sống và sinh trưởng trên cái nền đất sạch.
Nó cô đọng lại, nó xử lý các cái dư lượng khoáng chất ở trong đất.
Như vậy là cây sẽ là hút sống trên nền đất sạch.
Khi cây sinh trưởng lên thì.
Sẽ có một cái sản phẩm nữa là cái chất rửa bề mặt.
Để bảo vệ được cái bề mặt của cái thân và lá của cây.
Thì nó sẽ không bị xâm phạm bởi nấm mốc rồi các vi khuẩn vào đấy.
Như vậy thì sẽ đạt được những cái tiêu chuẩn sạch theo tiêu chuẩn của Mỹ rồi.
Trong việc nâng cao chất lượng cây trồng thì việc cải tạo cấu trúc đất là vấn đề rất quan trọng.
Những loại đất xấu, đất thoái hóa thường mang những nhược điểm gây hại cho cây na.
Như đất bị mất tầng canh tác, nghèo kiệt dinh dưỡng.
Đặc biệt là nghèo chất hữu cơ, bị khô, do vậy mà hiệu quả sản xuất thu được không cao.
Việc áp dụng khoa học để cải thiện cấu trúc đất sẽ góp phần quan trọng.
Trong việc nâng cao chất và lượng của trái na chi lăng.
Cái mong muốn của bà con nhân dân là hiện nay là đối với nhà khoa học.
Cũng như là cơ quan chức năng là làm sao để đưa cái quả na này.
Cái chất lượng của na lên một cái bước nữa là về cái sản phẩm.
Thì không còn các loại sâu bệnh cũng như là cái ruồi đục quả để mà cái sản phẩm này có thể là mang ra cái thị trường thế giới để tiêu thụ.
Đồng thời với việc áp dụng công nghệ xử lý bề mặt.
Sản phẩm na khi được đưa ra thị trường sẽ đảm bảo tiêu hủy tất cả nấm mốc vi khuẩn.
Các dư lượng kháng sinh ở trong cây trồng sẽ được đào thải hết ra ngoài.
Nhằm đạt đúng tiêu chuẩn quốc tế.

Các địa phương cần phải có bước chuyển mạnh mẽ hơn.
Trong việc chuyển giao tiến bộ khoa học kỹ thuật cho nông dân.
Mặt khác, người nông dân cũng phải thay đổi thói quen canh tác truyền thống.
Để từng bước áp dụng những thành quả của khoa học, kỹ thuật.
Để nâng tầm giá trị nông sản Việt trên trường quốc tế.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin kinh tế tác động trực tiếp.
Đến đời sống của người dân mà chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn trong tuần qua.
Hy vọng sẽ giúp quý vị và các bạn có thêm được thông tin bổ ích.
Và lý thú cho cuộc sống hàng ngày. Đến đây, chương trình Nhịp sống kinh.
Tế cũng xin được tạm dừng. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.